Trong lúc hái hoa, bé gái không may bị trượt chân rơi xuống hồ nước trong khuôn viên Ủy ban nhân dân xã Nga Bạch.
Rất may là cháu bé đã được Thượng úy Hà Minh Hải, Phó trưởng Công an xã Nga Bạch cứu sống một cách thần kỳ.
Vụ việc vừa xảy ra tại huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Khi được tìm thấy, cháu bé đã trong tình trạng tím tái ngừng thở.
Thế vậy, Thượng úy Hà Minh Hải, Phó trưởng Công an xã Nga Bạch đã tìm mọi cách để sơ cấp cứu cho cháu.
Sau 15 phút nghẹt thở, cơ thể cháu bé dần ấm lại. Sau đó cháu bé được đưa sang trạm y tế xã cấp cứu.
Hiện sức khỏe của cháu bé đã dần ổn định và đang được gia đình cũng như các y bác sĩ tiếp tục theo dõi chữa trị.
Sự nhanh trí quyết đoán của đồng chí Hải đã kéo cháu bé trở về từ làn ranh sinh tử.
Ngợi khen hành động của anh, không ít người đã bình luận chính anh đã.